các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thượng, Thạch Thất, Hà Nội và ngày 15 tháng 5, người này bị đau ngực đến khám tại Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất.
Sau khi có kết quả xét nghiệm, bệnh nhân này 3 lần dương tính.
Ngay trong chiều ngày hôm qua đã truy vết 31 trường hợp F1 và 187 trường hợp F2 được cách ly tại nhà.
1.744 trường hợp F3.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Thạch Thất, trường hợp này khi đưa vào khu cách ly đã ở cùng với hai trường hợp F1.
Nên nhận định ban đầu có thể là lây chéo tại khu cách ly.
Tại tỉnh Bắc Giang, số ca nhiễm.
Không ngừng tăng trong những ngày vừa qua, tính đến thời điểm hiện tại, toàn tỉnh đã có hơn 600 ca dương tính.
Hơn 10.000 trường hợp phải cách ly tập trung, nhiều địa phương phải thực hiện phong tỏa giãn cách.
Tuy nhiên, với những hoạt động chi viện kịp thời từ trung ương và các tỉnh thành lân cận.
Người dân địa phương vững tin nỗ lực đẩy lùi dịch bệnh.
Khung cảnh vắng lặng khác xa ngày thường tại thị trấn Nánh, huyện Việt Yên.
Không buôn bán tụ tập, người dân thị trấn triệt để thực hiện chỉ thị giãn cách.
Tất cả những người dân người ta cũng chấp hành rất là tốt.
Tất cả một cái hàng quán rồi các thứ là các anh thấy là có người ta đóng cửa không buôn bán nữa.
Và tất cả mọi gia đình đều giãn cách tốt, nhà nào cũng ở nhà đấy.
Kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện ra vào thị trấn là giải pháp cấp thiết lúc này.
Để giảm tải cho lực lượng chức năng, người dân Nánh đã chủ động cắt cử luân phiên nhau canh giữ ở nhiều chốt kiểm soát.
Các chốt này là.
Trên 24 trên 24 là lúc nào cũng có mặt ở chốt.
Để không cho người dân qua lại ở đâu ở chỗ đấy.
Trừ bất đắc dĩ bảo là đi mua những thứ cần thiết thì cho ra vào.
Nhưng mà cũng phải có cái kiểm tra chặt chẽ.
Sự đồng lòng của người dân thực sự đã mang lại những động lực to lớn cho chính quyền địa phương.
Trong buổi đầu của cuộc chiến với dịch bệnh.
Bên cạnh đó là sự chi viện kịp thời từ trung ương và các tỉnh lân cận.
Nguy cơ nênh vỡ trận đã được giảm thiểu.
Bằng tất cả các xét nghiệm một cách hiệu quả nhất bằng kinh nghiệm và bằng trí tuệ.
Bằng vật lực của cả các tỉnh, của cả nhà nước hỗ trợ.
Thì chúng tôi dùng hết sức mình và thời gian đang có để làm cho dịch bệnh lùi nhanh nhất.
Việc này thì đương nhiên là sẽ chiến thắng nếu chúng ta cùng cố gắng.
Không riêng thị trấn Nánh, toàn tỉnh Bắc Giang hiện cũng đang tập trung cao độ cho cuộc chiến với dịch bệnh.
Cơ sở vật chất y tế cũng được cải thiện.
Khi nhiều bệnh viện dã chiến đã được thiết lập.
Vừa rồi có thể nói là trong những ngày vừa qua.
Thì các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ngành của Trung ương.
Đặc biệt là Bộ Y tế rất là quan tâm cử đoàn công tác và các đồng chí trong đoàn công tác.
Các chuyên gia và có thể nói là đã hỗ trợ Bắc Giang rất là tích cực.
Chỉ đạo rất là cụ thể mà họp cả đêm, họp đến 11 12 giờ đêm.
Thì chúng tôi thấy là bà có cái chuyển biến rất là tích cực.
Các ca nhiễm tại Bắc Giang không ngừng tăng trong những ngày qua.
nhưng với sự quyết tâm
Quyết tâm của chính quyền, sự chung tay hỗ trợ từ các đoàn thể trung ương và địa phương.
Người dân nơi đây vững tin sẽ sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Thực hiện yêu cầu của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống COVID-19.
Tập đoàn VNPT đã cấp tốc triển khai đường dây nóng hỗ trợ khai báo y tế.
Tại số 1800 1119 để tiếp nhận trợ giúp mọi yêu cầu của người dân.
Về khai báo y tế một cách kịp thời nhất.
Đây là số điện thoại kết nối trực tiếp với tổng đài viên.
Hỗ trợ khai báo y tế của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Việc gọi điện hỗ trợ khai báo y tế giúp hỗ trợ được nhiều hơn, hiệu quả hơn.
Các trường hợp cần khai báo y tế, tránh tình trạng ách tắc quá tải khi khai báo y tế.
Các cuộc gọi đến tổng đài 1800 1119 đều được miễn phí cước.
Đồng thời, người dân còn được các tổng đài viên là tình nguyện viên.
Hướng dẫn lựa chọn hình thức khai báo y tế phù hợp và nội dung khai báo cho xác thực nhất.
Trong tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, việc khai báo y tế điện tử qua mạng Internet.
Còn phức tạp đối với nhiều người không quen sử dụng điện thoại thông minh.
Ngoài ra có trường hợp đã khai báo y tế trên giấy tại một địa điểm nhưng khi đến nơi khác.
Vẫn phải khai báo lại hoặc khai báo y tế rồi mà thông tin không được lực lượng y tế tiếp nhận xử lý.
Dẫn đến việc bỏ sót thông tin, những khó khăn bất cập khi người dân tham gia khai báo y tế.
Là nguyên nhân dẫn đến việc khai báo y tế không đầy đủ.
Một số người dù không cố tình trốn tránh khai báo y tế nhưng do việc khai báo không thuận tiện.
Nên không hoàn thành trách nhiệm khai báo y tế vốn được cho là hết sức cần thiết trong giai đoạn dịch bệnh.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội vừa quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 10 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng theo quy định tại Điều 318 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do biết vào buổi tối các ngày trong tuần.
Trên những tuyến phố tại các quận trung tâm thành phố thường có các thanh niên điều khiển xe máy tụ tập thành đoàn.
Đi với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, gây dối trật tự công cộng.
Khoảng 23 h ngày 6 tháng 4 năm 2021, các đối tượng chở nhau lên phố và tìm đoàn đua để tham gia xem và cổ vũ.
Khi gặp nhau, các đối tượng nhập thành đoàn xe khoảng 15 xe máy chạy đua với nhau, tốc độ khoảng 70 đến 80 km một giờ.
Lạng lách đánh võng, đi cùng chiều từ phía sau vượt lên, bấm còi inh ỏi, tăng giảm ga đột ngột tạo tiếng ồn, gây mất trật tự công cộng.
Đoàn xe khi rẽ vào phố Trần Bình Trọng được khoảng 100 mét đã bị tổ công tác của Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Và phòng cảnh sát hình sự phát hiện và tổ chức phương án bắt giữ.
Sau khi củng cố tài liệu, hồ sơ, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố 10 đối tượng có liên quan trong vụ việc này.
Chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt trong cuộc sống như là nhìn không ưa mắt, chạy xe nẹt bô, cãi nhau trên mạng xã hội.
Lập tức một số nhóm thanh thiếu niên kéo nhau đi trả thù hoặc dằn mặt đối phương.
Đây là thực trạng đáng báo động trên địa bàn tỉnh Yên Bái trong thời gian vừa qua.
Vào khoảng 21 h ngày 15 tháng 5.
Do mâu thuẫn trên mạng xã hội Facebook, Vũ Đức Giang hẹn với Đặng Quốc Hùng.
Cùng chú tại thành phố Yên Bái đến khu vực cổng công ty May Unico thuộc xã Âu Lâu, thành phố Yên Bái để giải quyết.
Trước khi đi, Giang và Hùng đã gọi thêm khoảng hơn 10 đối tượng mang theo hung khí như tuyếp sắt, dao phóng lợn, gậy gỗ đến hỗ trợ.
Tuy nhiên, trước khi hai nhóm xảy ra xô xát, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Yên Bái đã kịp thời ngăn chặn.
Đồng thời tiến hành triệu tập các đối tượng để xác minh làm rõ.
Cách đây một tháng cháu sang bên Âu Lâu chơi thì bị Giang cầm gậy vụt vào đầu cháu.
Thì hôm kia cháu có nhắn tin trên Facebook với Giang và hẹn lại ở chỗ cổng công ty may để ra giải quyết vấn đề.
Thì chiều hôm kia cháu có thấy người bảo là Giang có chuẩn bị đồ sẵn.
Và vũ khí để đánh vào cháu nên cháu có nhờ một vài người bạn để sang giúp giải quyết.
Thời gian qua, Công an thành phố Yên Bái đã kịp thời ngăn chặn nhiều vụ gây rối trật tự công cộng, hỗn chiến giữa các nhóm thanh thiếu niên.
Điểm đáng chú ý, các nhóm này đa phần là vị thành niên hư hỏng, dễ dàng bị kích động, lôi kéo, rủ dê tham gia các băng nhóm, mang theo vũ khí, hung khí, công cụ hỗ trợ nguy hiểm.
Nhằm mục đích giải quyết mâu thuẫn gây mất an ninh trật tự.
Nguyên nhân xảy ra sự việc thì là cái mâu thuẫn rất là bình thường.
Chỉ là những mâu thuẫn qua lời nói, tin nhắn hay bình luận trên mạng xã hội Facebook.
Mà các đối tượng đã thách thức nhau, hẹn nhau ra một khu vực nhất định.
Sau đó là sẽ dẫn đến cái việc đánh nhau và xô xát lẫn nhau.
Trong thời gian tới thì đội cảnh sát hình sự công an thành phố Yên Bái sẽ áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đồng thời sẽ tăng cường tuần tra, kiểm soát để ngăn chặn và làm giảm các hành vi vi phạm pháp luật như trên.
Đồng thời thì sẽ phối hợp với gia đình địa phương, chính quyền đoàn thể nơi mà các đối tượng cư trú sẽ giáo dục và ngăn chặn không để các đối tượng tiếp tục vi phạm pháp luật.
Có thể thấy, đa số các vụ gây dối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích giữa các nhóm đối tượng vị thành niên đều được ngăn chặn ở giai đoạn chuẩn bị phạm tội.
Nên các đối tượng chỉ xử phạt hành chính, giáo dục tại địa phương.
Thế nhưng nhiều trường hợp khi được cho về nhà để gia đình và địa phương quản lý, giáo dục lại tiếp tục tụ tập gây rối, giải quyết mâu thuẫn bằng cách ẩu đả lẫn nhau.
Do đó, thời gian tới, các cơ quan chức năng cần thiết thay đổi mức chế tài bằng các biện pháp cứng rắn hơn nữa.
Nhằm răn đe, tăng hiệu quả phòng ngừa tội phạm do người vị thành niên gây ra.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thành Trung, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại trung cư 282, phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới sau đầu mắt trái.
Còn về tội môi giới mại dâm, công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thị Trí, sinh năm 1958.
Hộ khẩu thường trú tại khu 10, xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ. Đặc điểm nhận dạng cao 1m58 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Nguyễn Hữu Tài, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại xã Hùng Long, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m67, lông mày rậm và có nốt ruồi cách 1 cm dưới đầu mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.